Thưa quý vị, tin giả, tin đồn thất thiệt hay tin báo giả có mục đích xấu thì sẽ đều gây ra những hệ lụy nhất định và sẽ có thể bị xử lý theo mức độ.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong thời gian vừa qua cũng đã có tình trạng một số cá nhân đến cơ quan công an để báo án giả nhằm phục vụ mưu đồ cá nhân.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã nhanh chóng phát hiện và xử lý các đối tượng để răn đe.
Dạng sáng ngày 5 tháng 7, Công an phường Hòa Minh, quận Liên Triều tiếp nhận thông tin từ hai cô gái báo mình bị đánh đập và cướp tài sản.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an vào cuộc điều tra.
Tuy nhiên, sau một đêm nỗ lực truy tìm dấu vết, việc đã được làm rõ.
Theo đó, do có mâu thuẫn trong công việc làm ăn, chủ cơ sở kinh doanh cũ nơi hai cô gái này làm việc đã nhờ một nhóm thanh niên hăm dọa và dùng vũ lực hành hung hai cô gái.
Do quá hoảng sợ, hai cô gái nghĩ ra cách báo án mình bị cướp tài sản để nhờ cơ quan công an sớm can thiệp, bắt giữ nhóm người trên.

Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng này khai nhận mục đích đe dọa đánh đập hai người trên chỉ vì muốn cả hai quay về làm việc tại cơ sở cũ, chứ không có mục đích cướp tài sản.
Công an phường Hòa Minh đang củng cố hồ sơ để xử lý hành chính đối với 4 người nam về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
Còn riêng đối với hai người nữ thì công an phường cũng đang củng cố hồ sơ và sẽ xử lý hai người này theo cái điểm C khoản 3 điều 7 của Nghị định 144 năm 2021 về cái hành vi là cố ý tố giác báo tin giả đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền với mức phạt từ.

Người có hành vi cố ý tố giác, báo tin giả về tội phạm thì tùy tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử lý kỷ luật, xử phạt vi phạm hành chính, thậm chí bị truy cứu trách nhiệm hình sự và có thể phải bồi thường thiệt hại cho người bị thiệt hại do hành vi cố ý tố giác, báo tin giả.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật, tránh những hệ lụy đáng tiếc có thể xảy ra.